Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa chính thức chỉ đạo thanh tra tỉnh vào cuộc thanh tra.
Quá trình triển khai dự án công trình thủy lợi Pleiku, huyện Chư Sê.
Có vốn đầu tư là gần 120 tỷ đồng.
Chưa nghiệm thu thì đã hư hỏng và xuống cấp một cách trầm trọng.
Dự án công trình thủy lợi Pleikeo được khởi công xây dựng năm 2018.
Với tổng vốn đầu tư 119 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách trung ương 100 tỷ đồng, còn lại là vốn đối ứng địa phương.
Công trình thủy lợi Pleikeo hoàn thành năm 2019.
Dù chưa được nghiệm thu bàn giao cho địa phương.
Nhưng hiện nay, nhiều hạng mục công trình đã có dấu hiệu xuống cấp.
Tại một số đoạn giao nhau giữa hệ thống kênh dẫn chính với hệ thống ống dẫn có nhiều vết nứt.
Nhiều vị trí kênh bị siêu vẹo, một số đanh che cống bị vỡ, bong chóc.
Dọc theo tuyến kênh chính, nhiều điểm bị gãy nứt, đất đá vùi lấp.
Dẫn đến nguy cơ ngăn dòng chảy của kênh.